Ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Võ Đức Cường, chú thôn Trung Phước Tượng, xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc.
Để điều tra xử lý theo pháp luật.
Chiều tối ngày 13 tháng 11, Cường cùng con trai là Võ Đức Sa và hai người con gái.
Mang theo dao đến nhà ông Trần Thanh Tân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Lộc Trì để gây gổ.
Nhận được tin báo, Đại úy Nguyễn Thành Trung, Phó trưởng công an xã và Trung úy Hồ Đình Thọ.
Đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch, khẩn trương đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Tại đây, đối tượng Cường bất ngờ lao đến dùng dao thủ sẵn đâm vào vùng bụng của đại úy Nguyễn Thành Trung.
Rồi bỏ chạy về nhà cố thủ và lớn tiếng chửi bới thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Tối cùng ngày, lực lượng công an đã khống chế thành công đối tượng.
Và dẫn giải về trụ sở công an huyện Phú Lộc. Hiện đồng chí Trung đã qua cơn nguy kịch.